Lại vừa xảy ra thêm một vụ xe tải bị mất phanh khi đang xuống dốc tại ngã tư đường vành đai phía Tây.
Thuộc địa phận xã Chư E Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại ngã tư này trong tháng trước, một chiếc xe bồn trong khi chạy xuống dốc bị mất phanh.
Đã đâm liên hoàn vào đuôi các xe tải, xe máy phía trước đang dừng chờ đèn đỏ.
Khiến một người chết và ba người bị thương.
Còn đây là vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 12.
Khi chiếc xe ô tô tải chạy trên tuyến đường tránh Tây thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng bị mất phanh khi đang đổ dốc xuống ngã tư đèn đỏ giao với đường Phạm Ngũ Lão.
Rất may tài xế đã cho xe va chạm vào đống gạch bên đường.
Vì vậy mà những người đang dừng chờ đèn đỏ phía trước đã thoát nạn.
Còn chiếc ô tô tải bị hư hỏng nặng phần đầu và cabin.
Thì trên kia đỉnh đầu dốc kia là lên đây hết dốc là thấy đèn xanh đèn đỏ đây là còn 14 15 giây nữa là tới đèn vàng, cho nên là tôi thắng không kịp. Cho nên là xuống đây có hai xe nó đậu chờ đèn đỏ đây với một xe máy.
Đứng bên đường thì xe máy nữa thì buộc thế tôi phải lách vô trong lề là đuôi vô trong vạch vậy thôi.
Cố tình để xe làm sao đứng lại nhưng mà tới đây mình cảm thấy không đứng được nữa.
Thì mình phải lùi vô trong lề để mà bảo đảm tính mạng cho người ta đi đường thôi.
Cũng nhờ có những cái chính quyền địa phương ở đây hay là cấp thẩm quyền gì đó.
Để chỉnh lại con đường này.
Quá nghiệt ngã luôn mà tự nhiên cái độ dốc cao mà có đèn đỏ chỗ này.
Thì không thể xử lý kịp tài xế, nhiều khi họ đường lạ là họ không xử lý kịp.
Thì sẽ xảy ra tai nạn thôi.
Từ lúc mà mở cái con đường này ra cho tới bây giờ luôn là chưa biết bao nhiêu vụ tai nạn.
Bây giờ nhớ cũng không nhớ nổi nữa.
Nhưng mà tôi thấy cái đoạn đường này rất là nguy hiểm.
Với đặt đèn xanh đèn đỏ ngay chỗ này là chuyên bị ngay chỗ này luôn.
Một cái chỗ đổ dốc mà tất cả các cái tài xế lạ mà tới cái đường này.
Kể cả như tôi cũng là một cái tài xế nhưng mà tôi về đây rất là thận trọng.
Vấn đề mà độ dốc ở đây mình phải rà từ từ hoặc như thế nào.
Đó là một tôi là người quen ở đây, người dân biết cái chỗ này.
Còn tài xế lạ thì không bao giờ biết được.
Ngã tư giữa đường vành đai phía Tây và đường Phạm Ngũ Lão.
Ở xã Chư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Đang trở thành một điểm đen tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Các xe tải nặng chạy nhanh xuống dốc dễ bị sự cố mất phanh.
Để ngăn ngừa và giảm thiểu tai nạn giao thông ở ngã tư này.
Cũng như trên tuyến đường vành đai phía tây của thành phố Buôn Ma Thuột.
Đòi hỏi ngành giao thông vận tải và các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk.
Cần nhanh chóng nghiên cứu, có giải pháp cũng như sớm bổ sung.
Các biển cảnh báo và có hệ thống đèn chiếu sáng vào ban đêm.